Ngày 20 tháng 6, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thông tin về việc phát hiện một cửa hàng.
Đóng trên địa bàn đang có dấu hiệu pha chế xăng để bán ra thị trường.
Cụ thể, tại cửa hàng bán lẻ xăng dầu Gia Khiêm Vũng Tàu thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại vận tải Gia Khiêm, địa chỉ ấp 1 phường Hát Dịch, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an tỉnh đã bắt quả tang Trần Văn Hiếu và Nguyễn Phúc Hoàng là người làm thuê cho Võ Hoài Phương.
đang có hành vi bông hoa chất trên xe bồn bị kiểm soát năm mươi h mười ba nghìn bốn trăm hai mươi sáu
Xuống bồn chứa của cây xăng. Thời điểm này còn có một số nhân viên bán xăng và lái xe.
Võ Hoài Phương sinh năm 1984, tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, nơi ở hiện nay căn hộ LC 1.
Chung cư Lexington Residence, số 67 Mai Chí Thọ, tp Thủ Đức, tp Hcm, là giám đốc công ty.
Khám xét tại cây xăng nơi ở của Phương và các xe bồn, lực lượng chức năng thu giữ hàng trăm triệu đồng.
Chất bột tạo màu, thiết bị kiểm tra nồng độ ron và nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu xác nhận, Phương đã cho làm thêm hệ thống chứa xăng gồm bồn ngầm và bồn nổi.
Kèm hệ thống bơm thủy lực công suất lớn để tích trữ nhập xuất xăng dầu.
Hệ thống bơm này không nằm trong thiết kế đã được cấp phép và chưa được cấp chứng nhận đủ điều kiện đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Đối tượng Võ Hoài Phương còn chỉ đạo lái xe thường xuyên chở xăng hóa chất từ nơi khác về.
Đổ vào bồn chứa làm thêm rồi hướng dẫn nhân viên đổ bột màu, hóa chất pha chế.
Sau hoàn tất pha chế sẽ bơm lại bồn xe chở đi nơi khác tiêu thụ.
Cơ quan đang tiếp tục củng cố hồ sơ làm rõ vai trò của từng đối tượng để từng bước xử lý theo quy định pháp luật.